Trong khi từng gia đình, từng khu dân cư đang chung tay phòng chống dịch bệnh.
Thì tình trạng tội phạm trộm cắp, cướp giật, đua xe trái phép lại gia tăng.
Nhất là tại các đô thị lớn trên cả nước, trong đó có thành phố Đà Nẵng.
Theo công an thành phố Đà Nẵng, kể từ khi thực hiện cách ly xã hội.
Lực lượng đã trực chiến 100% quân số, qua đó đã ngăn chặn, giải tán hơn 3.620 trường hợp tụ tập sai quy định.
Xử lý hơn 3 trường hợp gây dối trật tự, trộm cắp, tụ tập đua xe, sử dụng ma túy, cờ bạc.
Lực lượng chức năng cũng đã phá nhiều vụ án như vụ bắt bốn đối tượng có hung khí.
Gây ra 11 vụ trộm cắp liên tỉnh, phát hiện tạm giữ hơn 21 phương tiện từ 5 nhóm đối tượng đua xe trái phép.
Để đảm bảo an ninh trật tự, công an thành phố tiếp tục ra quân tăng cường tuần tra, chốt chặn đến từng khu dân cư.
Thưa quý vị, việc người dân tự đặt các trụ bê tông ở đầu các tuyến đường với mục đích ngăn chặn xe lớn.
Xe quá tải gây hư hỏng đường hiện đang khá phổ biến trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Việc làm này đã và đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Tại khu tái định cư xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Hình ảnh những khối bê tông án ngữ giữa hai bên đường đến thời điểm này đã khá lâu.
Theo nhiều người dân cho biết, mục đích của nó là làm thu hẹp bớt chiều rộng mặt đường.
Chỉ chờ khoảng cách đủ để một chiếc xe con lọt qua, ngăn xe có trọng tải lớn đi vào.
Không chỉ ở khu tái định cư xã Gia Phú mà hiện ở rất nhiều thôn bản.
Việc đặt các khối bê tông này diễn ra khá phổ biến, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông, nhất là vào ban đêm.
Do đó, chính quyền địa phương cần tuyên truyền cho người dân tự giác phá bỏ các trụ bê tông gây cản trở mất an toàn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, vượt ẩu, tạt đầu xe khác là hành vi vô cùng nguy hiểm.
Nhất là trên các khu vực cao tốc, nơi các phương tiện chạy với tốc độ cao.
Mới đây, vụ việc một nữ tài xế điều khiển ô tô trên đường cao tốc đã phóng nhanh vượt ẩu.
Tạt qua đầu xe tải cùng chiều đã khiến cho nhiều người bức xúc.
Theo cam hành trình ghi lại, một nữ tài xế điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Mazda mang biển kiểm soát 97A.
Lưu thông trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên hướng Thái Nguyên Hà Nội.
Khi đến đoạn cách nút giao quốc lộ 18 thì phóng nhanh vượt ẩu rồi tạt đầu xe tải cùng chiều, rất may không có va chạm.
Sau khi clip được đăng tải, nhiều người cho rằng nếu tài xế xe tải không xử lý kịp thời.
Thì rất có thể một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra.
Và mới đây trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh va chạm bất ngờ xảy ra sau khoảnh khắc.
Người đàn ông mở cánh cửa ô tô bên cạnh ghế lái khiến cho người phụ nữ đi xe máy tử vong.
Do không quan sát xe từ phía sau nên khi nam tài xế mở cửa xe đụng phải người phụ nữ đi xe máy từ phía sau đi tới.
Cú va chạm hất văng người phụ nữ xuống lòng đường, đúng lúc ô tô tải lao đến chèn vào người phụ nữ.
Đang nằm ngã giữa đường khiến cho người phụ nữ này tử vong ngay lập tức.
Đoạn clip là lời báo động.
Cho các tài xế vô ý thức cần quan sát cẩn thận trước khi mở cửa xe để tránh những tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra cho người khác.